Xác lập chuyên án đấu tranh của lực lượng công an phải mất nhiều thời gian và công sức. Bốn đối tượng trong đường dây bị bắt giữ gồm Vương Đình Hào, sinh năm 1975, trú tại huyện Quốc Oai, Hà Nội, Nguyễn Thị Thuận, sinh năm 1980 và Nguyễn Văn Trường, sinh năm 1986, cùng trú tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội và Vương Văn Dung, sinh năm 1959, trú quận Nam Từ Liêm, Hà Nội. Sau khi mượn hoặc thuê được xe ô tô, Hào cùng đồng bọn câu kết với nhau để làm giả giấy tờ cho chiếc ô tô đó, rồi đem bán xe lấy tiền chia nhau.
Khi bọn chúng đang lừa bán một chiếc ô tô với giấy tờ đăng ký giả cho một nạn nhân thì bị cơ quan công an bắt quả tang.
Sau khi em thuê xe của công ty Ngô Minh là chủ yếu là để đi lại và làm ăn. Thế xong một thời gian vì lý do công việc em cần đến tiền thì em gặp chỗ anh Trường trên Sóc Sơn làm cho em cái đăng ký giả, xong rồi em đi cắm, thì cắm ở tại trên bên Long Biên thì cái đồng chí Tú giới thiệu.

Việc lập chuyên án đấu tranh, điều tra truy xét các hành vi vi phạm của nhóm đối tượng này gặp rất nhiều khó khăn.
Bọn chúng tuy là một đường dây tội phạm hoạt động khép kín, nhưng mỗi mắt xích lại bố trí ở các địa phương khác nhau.
Như thuê hay mượn xe ô tô tại Hà Nội, làm giấy tờ xe giả ở Hải Dương, làm biển kiểm soát giả tại Phú Thọ. Các đối tượng thì nó sẽ phân chia cái vai trò cụ thể.
Ví dụ như các đối tượng là có một số đối tượng thì chỉ đi thuê xe ở các cơ sở và có một số đối tượng thì chỉ làm giả giấy tờ.
Sau đó chúng liên kết với nhau và gửi các cái hình ảnh về số khung, số máy, về đặc điểm xe cho các đối tượng làm giả.
Sau đó thì các đối tượng làm giả là làm theo cái yêu cầu qua các cái hình ảnh mà đã gửi.
Thế thì cái đối tượng mà đi thuê xe thì.
Ngay từ khi đi thuê xe là các đối tượng đã làm giả về chứng minh thư, về hộ khẩu.
Và những người mà cho thuê xe thì lại không phát hiện ra được cái hành vi làm giả này.
Vì trong ảnh thì vẫn là mặt của các.

Tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Quốc Tuấn, tức Tuấn Khỉ, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 44, đường 131, tổ 12, ấp 5.
Xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh về các tội danh giết người, cướp tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đồng Huy Hoàng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 4, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, về tội giết người.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tàu, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Thoại Giang, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Cũng phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
lệnh truy nã do truyền hình công an nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện